Vùng 4 Hải quân đóng tại tỉnh Khánh Hòa cho biết, tàu kiểm ngư 465 đang kéo một tàu cá bị hỏng máy về cảng Cam Ranh và dự kiến vào sáng ngày mai, ngày 23 tháng 12 thì tàu sẽ cập cảng.
Ngày 20 tháng 12, khi đang đánh bắt hải sản ở khu vực Đông Tuy Hòa, tàu cá số hiệu BD 98089 TS bị hỏng máy, nhận được yêu cầu cứu nạn.
Chi đội kiểm ngư số 4 điều tàu kiểm ngư 465 xuất phát từ Cam Ranh lên đường cứu hộ cứu nạn.
Ngày 21 tháng 12, tàu đã tiếp cận được với tàu cá bị nạn và tiến hành lai dắt về đất liền.
Được biết tàu cá có 3 thuyền viên do anh Nguyễn Văn Tùng sinh năm 1972 ở Bình Định làm thuyền trưởng. Sức khỏe của các thuyền viên đều đã ổn định.